Mưa lớn mấy ngày nay khiến đèo Bảo Lộc xảy ra nhiều điểm sạt lở nghiêm trọng.
Đe dọa tới tính mạng người đi đường.
Giao thông tại khu vực này cũng bị tắc nghẽn trong nhiều giờ liền.
Lực lượng chức năng của tỉnh Lâm Đồng đã phải huy động tối đa các phương tiện.
Máy móc để thông đường trở lại cho người dân.
Vào khoảng 0 giờ ngày 9 tháng 8, tại quốc lộ 20 đèo Bảo Lộc bị sạt lở nghiêm trọng.
Khiến giao thông tê liệt.
Trong lúc người dân đang dừng xe chờ thông đường.
Bất ngờ một khối đất đá khác sạt xuống, đẩy hai ô tô.
Một xe 45 chỗ và một xe 7 chỗ rơi xuống vực.
Rất may là hành khách trên xe chỉ bị thương nhẹ, còn hai ô tô bị hư hỏng nặng.
Nhận được tin báo, lực lượng cứu hộ công an đã tới hiện trường xử lý sự cố.
Lãnh đạo tỉnh Lâm Đồng cũng đã có mặt tại hiện trường chỉ đạo công tác khắc phục.
Đến khoảng 9 giờ sáng nay, đèo Bảo Lộc bắt đầu thông đường.
Hiện cơ quan chức năng đang khẩn trương san gạt, rào chắn tại khu vực này.
để phòng sạt lở lần nữa